Tiếp theo sẽ là thông tin cuối cùng về cơn bão số 4.
Vào sáng ngày hôm nay, sau khi di chuyển sang khu vực phía tây tỉnh Thanh Hóa.
Áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 10 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 104,6 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, suy yếu và tan dần.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hoàn lưu bão số 4 sẽ gây mưa to đến rất to ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Với lượng mưa từ 150 đến 250 mm.
Nguy cơ rất cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét và ngập úng ở các đô thị.
Thuộc khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An, đặc biệt tại Chương Mỹ, Hà Nội.
Nho Quan và Gia Viễn Ninh Bình, Thạch Thành Thanh Hóa.
Tình hình lũ, lũ quét và trượt lở đất sau mưa bão còn diễn biến phức tạp.
Dự báo, cảnh báo lũ, lũ quét và trượt lở đất. Do ảnh hưởng của bão số 4 từ tối ngày hôm qua tới rạng sáng ngày hôm nay.
Tại một số địa phương đã có mưa vừa tới mưa to.
Tại một số tỉnh Thanh Hóa, bão số 4 đổ bộ trực tiếp vào còn có gió giật cấp 8, cấp 9.
Bước đầu đã có một số thiệt hại nhất định do cơn bão này gây ra.
Tại tỉnh Thanh Hóa, khu vực cầu tràn Làng Luồng thuộc xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Đã bị ngập với độ sâu từ 1 đến 1,2 mét.
Đến 6 giờ sáng nay, giao thông qua khu vực này đã bị tê liệt.
Xe ô tô không thể đi qua.
Người dân phải sử dụng bè băng qua đoạn ngập dài khoảng 50 mét.
Ngoài ra, theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Quan Hóa.
Có một điểm gần nhà máy thủy điện Bá Thước 1 trên tuyến đường 15C.
Đã bị sạt gây ách tắc giao thông.
Hiện tại chỉ xe máy mới lưu thông được qua đoạn này.
Đến thời điểm này, tại các địa phương ven biển của tỉnh Thanh Hóa.
Trời đã hửng nắng, sóng biển không lớn sau khi bão đổ bộ vào bờ.
Tuy nhiên, tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các công ty thủy nông.
Các địa phương có phương án đề phòng mưa lớn sẽ gây ngập úng, ảnh hưởng đến hồ đập.
Còn tại Quảng Ninh, mưa lớn đã khiến nước lũ từ thượng nguồn đổ về.
Gây ngập các ngầm tràn của huyện Hoành Bồ, thành phố Uông Bí.
Lũ nhỏ xuất hiện trên sông Tiên Yên, Bình Liêu, Ba Chẽ từ tối qua.
Đây là những huyện miền núi của tỉnh Quảng Ninh thường xuyên chịu ảnh hưởng của lũ quét.
Mỗi khi mưa lớn kéo dài nên Ủy ban nhân dân các huyện đã bố trí người.
Trực 24 trên 24 giờ, cảnh báo cho người và phương tiện không đi qua khu vực nguy hiểm.
Tuy bão số 4 không gây thiệt hại về người cũng như không gây thiệt hại lớn về tài sản.
Nhưng tại huyện ven biển Kim Sơn của tỉnh Ninh Bình, chính quyền đang tập trung chỉ đạo.
Các trạm bơm tổ chức bơm tiêu liên tục để thoát nước nhằm chống ngập.